Tối ngày 20 tháng 8, tỉnh An Giang đã làm lễ công nhận thành phố Long Xuyên là đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh An Giang.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã dẫn đầu đoàn công tác Trung ương đến tham dự sự kiện.
Theo điều chỉnh quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050.
Và quyết định số 1659 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt chương trình phát triển đô thị quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Xác định thành phố Long Xuyên là đô thị loại 1, trung tâm tăng trưởng kinh tế, trung tâm thương mại dịch vụ của tiểu vùng giữa đồng bằng tại khu vực phía nam sông Hậu.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Long Xuyên là đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh An Giang.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng chúc mừng và biểu dương những nỗ lực vượt bậc và những thành tựu to lớn mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh An Giang, thành phố Long Xuyên đã đạt được trong những năm qua.